Ngày 4 tháng 12 tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức lễ trao giải thưởng Giọt Hồng và gặp mặt nhà lãnh đạo quản lý năm 2019.
Giải thưởng Giọt Hồng do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương xét tặng và trao giải từ năm 2008 nhằm tri ân, ghi nhận và tôn vinh những tập thể, cá nhân có đóng góp tiêu biểu hàng năm trong công tác tổ chức hiến máu, phát triển và duy trì nguồn người hiến máu ổn định, an toàn.
Năm 2019, giải thưởng Giọt Hồng được trao cho 14 tập thể và 12 cá nhân.
Trong năm 2019, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tiếp nhận hơn 350.000 đơn vị máu, nhờ đó đã cung cấp được 640.000 đơn vị máu và chế phẩm máu cho 170 bệnh viện tại 25 tỉnh, thành phố với diện bao phủ 40 triệu dân.